Trong những ngày gần đây, hàng chục hộ dân sinh sống tại khu phố Hiệp Tâm 2, thị trấn Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai gặp rất nhiều khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày.
Bởi nhiều giếng nước sinh hoạt bỗng có mùi hôi thối, nguồn nước thì đục ngầu, không thể sử dụng được. Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Theo ghi nhận, thời điểm hiện tại nước bơm lên từ giếng người dân không dám sử dụng để sinh hoạt.
Bởi lẽ nước khi bơm lên có mùi hôi, đục ngầu, đặc quánh phèn, dùng để tắm thì toàn thân nổi mẩn đỏ, ngứa ngáy rất khó chịu. Do đó, hàng chục hộ dân phải đi mua nước sạch về sử dụng hàng ngày. Tôi vô đây cũng 6-7 năm rồi mà tôi khoan cái giếng này cũng được.
Mà từ đó giờ xài thì nước nó không có hôi. Mà hôm rồi cách đây tháng, tháng rưỡi gì đó, mưa, có trận mưa đó, nó ngập lên tới cái móng này, từ đó giờ là cái nước giờ chúng tôi không có xài được nữa. Giờ chúng tôi chỉ bơm rửa thôi chứ còn xài ăn uống là độc ra ngoài là mua nước lọc và ăn.
Từ lúc có sự cố như vậy á, bơm nước lên thì nó có cặn mà nó mùi hôi lắm, mà nó không cái kiểu bây giờ không xài thì cũng phải xài thôi, không tắm vô thì nó ngứa, ngáy nó nổi mẩn lên. Mà giờ mong sao chính quyền địa phương sắp xếp có nguồn nước sạch cho bà con ở đây.
ngay sau khi xảy ra sự việc chính quyền địa phương đã bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu
Chính quyền địa phương đã cử đoàn đến nắm tình hình, lấy mẫu nước để xét nghiệm, hỗ trợ tiền để người dân mua nước sạch để sử dụng, đồng thời yêu cầu ngành y tế tiến hành khử trùng bằng Flamin B.
Trạm y tế cũng đã vào xử lý nước cho dân, nhưng mà cho tới bây giờ thì cái tình trạng nước thì vẫn còn hôi, thối và phèn.
Thì riêng cái tình trạng nước này nếu như mà cứ để tình trạng này thì sẽ ảnh hưởng rất nhiều tới sức khỏe của nhân dân.
Thì tôi cũng kiến nghị là bên.
Chính quyền các cấp có trách nhiệm thì có thể là sẽ ủng hộ cho dân một cái đường nước sạch vào trong này để đảm bảo cái đời sống của nhân dân.
Trước thực trạng trên, người dân rất mong được các cấp ngành, doanh nghiệp quan tâm sớm đầu tư, cấp nước sạch cho người dân sử dụng.